Theo các chuyên gia trong lĩnh vực môi trường, khói thải của hoạt động sản xuất bao bì rất độc hại.
Vì ngoài carbon và bụi thì khói thải ra từ hoạt động này còn chứa rất nhiều các hóa chất gây hại trực tiếp đến sức khỏe của con người, đặc biệt tới hệ hô hấp.
Trước tình trạng xả khói thải đang diễn ra tại khu vực Phước Vĩnh An, ngoài việc tăng cường quản lý công tác khắc phục sau vi phạm của doanh nghiệp.
Thì mạnh tay đưa ra những chế tài mang tính răn đe hơn trong xử lý các vi phạm về môi trường nếu tái diễn là những động thái cần thiết của các cơ quan chức năng vào lúc này.
Nhằm cải thiện môi trường sống cho người dân tại khu vực xã Phước Vĩnh An.
Thưa quý vị, 11 tuổi, nhưng cậu bé Nguyễn Thiên Phúc ở thành phố Hồ Chí Minh đã có 4 năm gắn bó với thư pháp Việt.
Từ những nét chữ thô cứng ban đầu, cậu bé đã miệt mài tập luyện, viết nên những bức thư pháp thanh thoát uyển chuyển.
Không chỉ viết chữ để tặng và gieo duyên, Thiên Phúc còn mang đến niềm vui và sự ngạc nhiên nể phục cho người đối diện khi có thể nhìn người và cho đúng chữ hay.

Rất là tình cờ gặp được một bé rất là có tài.
Tuy bé rất là nhỏ tuổi nhưng mà bé đã biết viết thư pháp.
Điều đặc biệt là bé có thể nhìn vào cái khuôn mặt của mình để viết được những cái từ.
Và những cái câu rất là hay.
Con nhìn cô con biết câu này bởi vì con thấy cô có tâm.
Câu này là tâm nhà muôn sự thông ba cõi, một tiếng cười khan ấm đất trời.
Là tâm của cô nhẹ nhàng thì cô làm gì cũng thông.
Con cười hoài, đất trời dám ác với con.
Những cái câu này là con học từ đâu nhỉ?
Dạ, tùy trong sách vở, nhưng mà con nhìn ai con thấy cái gì con ghi cái.
Con học được 4 năm rồi.
Vì hồi xưa mẹ.
Mẹ với ba hay dẫn con ra phố Ông Đồ để xem các thầy đồ viết thư pháp.
Thì con thấy hay quá nên con mới kêu ba mẹ dẫn đi học, với lại viết thư pháp nó rèn cho mình cái tánh khí.
Nó rèn cho mình cái tài, cái đức với lại cái tâm.
Từ cái hồi mà học thư pháp bây giờ là bé nhẫn nhẫn được và cái tính của bé nó cũng trầm hơn, không có nhảy nhót như mấy đứa con nít khác.
Khi nào con rảnh thì con đi, mẹ dẫn con đến chùa để học.
Đầu tiên là con học làm quen với bút thì phải tập những cái nét trước.
Xong rồi khi nào mình quen luyện cái nét rồi thì mình mới đi vô viết chữ.
Nghề chữ lúc trước của con thì nó còn hơi cứng, với lại có những nét thì bị rung.
Con thấy chữ con bây giờ so với lúc trước thì nó mềm mại.
Khi mà con viết cho người nói chuyện xong thì con giải thích.
Nếu mà người ta không nghe rõ thì ba mẹ có thể giải thích thêm.
Thì ba mẹ giải thích sẽ kỹ hơn, với lại ba mẹ sẽ giúp con đóng khung với lại kẹp ống.
Không có xuất thân từ thư pháp, không có ai hết. Mình.
Có mình bé là tự nhiên bé có cái tâm vậy đó.
Là nói chung bé đi gieo những cái chữ cho những cái người mà.
Người ta rất là thích.
Bé thích làm những việc đó thì ba mẹ cũng ủng hộ bé.
Lịch học của bé thì phải đi trước hết.
Bé học xong xuôi hết xong bài là cũng như hoàn thành hết tất cả các bài thì mới là tập thư pháp.
Con muốn con viết đẹp hơn để gieo cho những người chưa có duyên.
Và con muốn tặng cái thư pháp này cho.
Sáng phương Nam, nhịp sống 24/7 sẽ được tạm dừng tại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị quay trở lại Hà Nội tiếp tục với những thông tin tiếp theo trong bản tin An ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức.